Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin về thời tiết và thiên tai của chúng tôi. Thưa quý vị, Cục Thủy lợi thuộc Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cho biết, hiện đã bắt đầu vào mùa mưa, các khu vực trong cả nước đã có mưa trên diện rộng. Do đó, tình trạng hạn hán, thiếu

Khu vực Nam Trung Bộ dự báo có khoảng 9.400 đến 13.000 ha gieo trồng có nguy cơ bị ảnh hưởng của hạn hán, thiếu nước, gồm Quảng Nam từ 1.800 đến 2.400 ha, Quảng Ngãi từ 1.300 đến 1.800 ha, Bình Định 1.800 ha, Phú Yên 1.500 đến 1.700 ha, Khánh Hòa 2.000 đến 2.100 ha và Ninh Thuận 1.100 đến 3.200 ha.
Tại khu vực Bắc Trung Bộ, dung tích hồ chứa thủy lợi trung bình toàn vùng đạt 50% dung tích thiết kế.
Hiện trong vùng có 480 hồ có dung tích dưới 50% dung tích thiết kế, trong đó có 64 hồ nhỏ dưới mực nước chết, có 29 hồ do đang sửa chữa nâng cấp nên không tích nước.
Tại khu vực Nam Trung Bộ, dung tích bình quân các hồ chứa thủy lợi đạt 55% dung tích thiết kế.
Hiện trong vùng có 152 trên 534 hồ chứa có dung tích dưới 50% dung tích thiết kế, trong đó 51 hồ nhỏ dưới mực nước chết, 12 hồ đang sửa chữa nâng cấp không tích nước.
Để giảm thiểu thiệt hại do ảnh hưởng của hạn hán, thiếu nước, xâm nhập mặn, bảo đảm nguồn nước phục vụ sản xuất nông nghiệp và sinh hoạt cho người dân trong thời gian còn lại của mùa khô.
Cục Thủy lợi đề nghị Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn các tỉnh, thành phố thuộc khu vực Trung Bộ theo dõi, liên tục cập nhật thông tin dự báo khí tượng, dự báo nguồn nước và khuyến cáo xây dựng kế hoạch sử dụng nước.
Các địa phương kiểm kê nguồn nước trữ của từng công trình thủy lợi, tính toán cân đối khả năng cung cấp trong thời gian còn lại của mùa khô, xác định lượng nước ưu tiên nước cho sinh hoạt, chăn nuôi, cây trồng cạn và các nhu cầu thiết yếu khác.
Địa phương chỉ tổ chức xuống giống cây trồng vụ hè thu, mùa nếu nguồn nước bảo đảm cung cấp đủ cho cả vụ, các diện tích không đủ nước, xem xét giãn, lùi thời vụ hoặc chuyển đổi cơ cấu cây trồng.
Địa phương cần tăng cường áp dụng các giải pháp tưới tiên tiến, tiết kiệm cho lúa, cây trồng cạn. Trường hợp xảy ra thiếu nước, ưu tiên cung cấp cho sinh hoạt cây trồng cạn có giá trị kinh tế cao, đặc biệt là tích trữ nước phân tán quy mô nhỏ theo hộ gia đình, nhóm hộ gia đình, bảo đảm cung cấp nhu cầu tối thiểu cho sinh hoạt, chăn nuôi, tưới cho cây trồng cạn.
Chuyển sang những tin tức đáng chú ý trên thế giới.
Thưa quý vị, vào tối ngày 26 tháng 5, bão Remal đã đổ bộ vào Bangladesh và nước láng giềng Ấn Độ, gây tàn phá trên diện rộng. Cơn bão đã phá hủy hàng nghìn ngôi nhà và gây ra lũ lụt trên diện rộng ở cả hai nước.
Ít nhất 36 người đã thiệt mạng ở Ấn Độ và Bangladesh sau khi bão Remal tấn công khu vực này, gây mưa xối xả và gió lớn.
Bộ trưởng quản lý thảm họa của bang cho biết, tính đến tối ngày 27 tháng 5, ít nhất 7 người đã thiệt mạng trong các sự cố liên quan đến lốc xoáy ở bang Tây Bengal.
Miền đông Ấn Độ. Trước đó, 7 trường hợp tử vong đã được báo cáo ở bang Telangana, phía nam Ấn Độ, 12 người ở bang Mizoram phía đông bắc Ấn Độ và 10 người ở Bangladesh.
Ngày 28 tháng 5, Cục Khí tượng Ấn Độ cho biết bão Remal đã suy yếu thành áp thấp ở phía đông Bangladesh sau khi suy yếu vào cuối ngày 27 tháng 5.
Nó gây ra thiệt hại trên diện rộng ở cả hai nước, làm đổ cây cối, biến đường thành sông và khiến hàng triệu người không có điện.
Ngay từ hôm 26 tháng 5, hơn 1 triệu người ở Ấn Độ và Bangladesh đã phải sơ tán.
khi cơn bão đổ bộ gần biên giới hai nước. Nhà chức trách cho biết các tình nguyện viên và quân đội đã được huy động để hỗ trợ các nỗ lực dọn dẹp.
Cũng như phân phát thực phẩm và nước uống cho các gia đình phải di rời.
Các cảng hàng hải Mongla và Paira ở Bangladesh đã đưa ra tín hiệu nguy hiểm lớn 10, tín hiệu cảnh báo cao nhất vào ngày 26 tháng 5.
Tất cả các tàu đánh cá đều được Cục Khí tượng Bangladesh khuyến cáo nên ở nơi trú ẩn.
Theo tổ chức phi lợi nhuận BRAC, khoảng 2 triệu người sống ở các khu vực bị ảnh hưởng bởi bão ở Bangladesh.
Tiến sĩ Liaquat Ali, chuyên gia về thảm họa tại BRAC cho biết, ít nhất nửa triệu người trong số này sống trong những ngôi nhà làm bằng vật liệu như đất sét, gỗ, tấm nhựa, rơm rạ hoặc thiếc.
Các nghiên cứu cho thấy Bangladesh là một trong những quốc gia dễ bị tổn thương nhất trên thế giới trước tác động của khủng hoảng khí hậu.
Theo ông Ali, hàng triệu người không có điện khi chính quyền cắt nguồn cung cấp điện cho nhiều khu vực để tránh tai nạn.
Cây đổ và đường dây bị đứt đã làm gián đoạn nguồn cung.
Hàng trăm chuyến bay cũng bị ảnh hưởng sau khi sân.
Bay quốc tế chính ở thành phố Kolkata, thủ phủ bang Tây Bengal của Ấn Độ, đóng cửa vào ngày 26 tháng 5.
Theo trang web chính thức của sân bay, giao thông tại sân bay đã hoạt động trở lại vào ngày 27 tháng 5.
Nhưng tình trạng gián đoạn vẫn tiếp tục xảy ra với hàng chục chuyến bay bị trì hoãn.
Bão nhiệt đới Remal đã hoành hành khắp vịnh Bengal kể từ cuối tuần trước, khiến các nhà chức trách phải chuẩn bị trước khi nó đến.
Thủ tướng Ấn Độ Narendra Modi cho biết ông đã xem xét các nỗ lực chuẩn bị và quản lý thảm họa.
Thủ tướng Modi cũng chia sẻ trên mạng xã hội X, tôi cầu nguyện cho sự an toàn và hạnh phúc của mọi người.
Lốc xoáy xảy ra khi các khu vực ở miền Tây và miền Trung Ấn Độ tiếp tục nắng nóng gay gắt.
Với nhiệt độ tăng vọt trên 45 độ C ở một số thành phố, gây bệnh tật và buộc một số trường học phải đóng cửa.
Các nhà khoa học khí hậu từ lâu đã cảnh báo rằng những hiện tượng thời tiết cực đoan này sẽ tiếp tục gia tăng do khủng hoảng khí hậu.
Khiến hàng triệu người ở Ấn Độ dễ bị tổn thương trước những rủi ro liên quan đến nó. Và tiếp theo chương trình.
Sẽ là phần thông tin thời tiết của một số tỉnh thành phố trên cả nước.